Theo quy định của luật thú y, hoạt động giết mổ cần phải tuân thủ nghiêm ngặt các quy định về an toàn dịch bệnh.
Cán bộ thú y phải giám sát 100% quá trình giết mổ cho đến khi thịt được vận chuyển đến nơi tiêu thụ.
Tuy nhiên, thực trạng chung của nước ta hiện nay là các điểm giết mổ vẫn còn phân tán với quy mô nhỏ lẻ hộ gia đình.
Đặc biệt là ở khu vực phía Bắc. Đây chính là nguyên nhân khiến cho công tác quản lý giết mổ vẫn tồn tại nhiều bất cập.
Trung bình, mỗi đêm tại làng nghề Phúc Lâm giết mổ hơn 100 con trâu bò các loại.
Các cơ sở trong làng chủ yếu hoạt động theo quy mô hộ gia đình, giết mổ theo kiểu thủ công truyền thống.
Vấn đề mất an toàn vệ sinh thực phẩm ở đây cũng đáng báo động.
Điều đáng nói là suốt quá trình giết mổ đều không thấy sự xuất hiện của cán bộ thú y, người có trách nhiệm giám sát quy trình giết mổ.
Việc quản lý cái giết mổ cũng như là chế biến thực phẩm ở trên địa bàn thôn.
Tuy nhiên là nó diễn ra một cách coi như thế là tự phát đối với các hộ gia đình.
Nên là cái mức độ quản lý thì nó cũng không thể được chặt chẽ, đảm bảo thường xuyên.
Cơ sở giết mổ tập trung này cũng giết khoảng 50 con bò Úc mỗi đêm.
Ngày cuối tuần là 80 con.
Vấn đề kiểm soát an toàn thực phẩm tại đây đơn giản hơn rất nhiều so với các hộ dân như tại làng Phúc Lâm.
Nhiệm vụ của chúng tôi ở đây thứ nhất là giám sát cái thứ nhất về cái quy trình về giết mổ, về đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Sản phẩm mà khi cái bò, cái sản phẩm này trước khi đưa ra ngoài thị trường thì đã được chúng tôi giám sát rất chặt chẽ.
Từ đầu vào đến đầu ra.
Ngoài những cái mà sản phẩm của chúng tôi rất là sạch rồi thì ngoài ra còn có cán bộ thú y đến đây hàng ngày.
Và kiểm soát từng con bò từ khi trước khi giết mổ đến sau khi giết mổ cho đến lúc mà cho lên xe và kẹp chì đưa đến người tiêu dùng.
Càng ngày chúng tôi càng nhận thức rằng là cái vấn đề an toàn thực phẩm là vấn đề nhức nhối của xã hội.
Và chúng tôi cũng hy vọng rằng là chúng tôi cũng đóng góp một phần dù rất là nhỏ bé nhưng mà cũng mang được đến cái thực phẩm đến cho mọi nhà.
Kiểm tra nghiêm ngặt các lò mổ sẽ đảm bảo chất lượng nguồn thịt cung cấp ra thị trường.
Tuy nhiên, theo thống kê của ngành thú y, chỉ mới khoảng 30% số cơ sở giết mổ trên cả nước được kiểm soát thú y.
Điều này cho thấy lỗ hổng rất lớn trong công tác thú y, kiểm soát giết mổ hiện nay.
Phần lớn các cơ sở hiện nay như tôi vừa nói, chỉ có 30% trong số đó được chúng tôi kiểm soát.
Còn những phần còn lại là người ta do chưa đăng ký kinh doanh cho nên là thú y cơ sở.
Các cái chi cục người ta không thực hiện cái việc đánh giá theo thông tư 45 và như vậy thì chúng tôi cũng không bố trí.
Các cán bộ thú y đến để kiểm soát và đóng dấu kiểm soát giết mổ ở tại những cơ sở giết mổ nhỏ lẻ đấy.
Và chúng ta được coi rằng những cơ sở giết mổ nhỏ lẻ đấy là không hợp pháp.
Thịt bò Úc giết mổ tại đây ngoài cung cấp cho thị trường Hà Nội còn được vận chuyển đi nhiều tỉnh thành trong khu vực.
Như Hải Phòng, Quảng Ninh, cho thấy nhu cầu của thị trường không hề nhỏ.
Tuy nhiên, số lượng các cơ sở giết mổ tập trung như thế này lại chưa được xây dựng nhiều.
Vì thế lượng thịt từ các cơ sở giết mổ nhỏ lẻ vẫn chiếm phần lớn trên thị trường.
Điều này đồng nghĩa với việc người tiêu dùng vẫn phải lo lắng về sức khỏe của mình.
Khi không biết đâu là thịt đảm bảo an toàn thực phẩm.
Trước những vụ việc vi phạm về an toàn thực phẩm ngày càng nghiêm trọng.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa ra chỉ thị 3005 về tăng cường quản lý hoạt động vận chuyển giết mổ động vật.
Theo đó, Bộ đã liệt kê 14 cơ sở vi phạm trên cả nước.
Đồng thời yêu cầu Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn các tỉnh phối hợp cùng chính quyền địa phương.
Ra soát tất cả các cơ sở giết mổ trên địa bàn.
Tuy nhiên, một trong các khâu quan trọng cũng cần phải thắt chặt kiểm tra.
Chính là khâu tiêu thụ các sản phẩm thịt tươi sống.
Nhiều năm qua, việc quản lý kinh doanh, buôn bán thịt tươi sống vẫn còn nhiều lỏng lẻo.
Tại mỗi chợ nhỏ trong các khu phố của Hà Nội thường có từ 4 đến 5 sạp bán thịt tươi sống như thế này.
Người dân mua thịt cũng chỉ nhận biết bằng cảm quan.
Bằng kinh nghiệm. Còn thực sự miếng thịt được giết mổ ở đâu?
Có đảm bảo hay không, họ khó có thể biết được.
Thực ra thì cô mua lâu rồi nhưng cô ăn thì cô thấy nó, cô tin tưởng thì cô mua thôi. Chứ.
Cũng về nguồn gốc thì mình nhiều khi mình cũng không hỏi người ta, mình tin tưởng người ta là chính thôi.
Mỗi ngày của em một con nguyên em đưa các nhà hàng với cả giao cả siêu thị nữa.
Chứ không phải em bán nỉ không.
Đấy, ở dưới bìm bái đấy.
Mỗi ngày, sạp thịt này có thể bán khoảng 60 80 kg thịt.
Lượng thịt tươi sống tiêu thụ qua các chợ truyền thống này vẫn chiếm tỷ lệ lớn trên thị trường.
Thế nhưng kiểm soát hoạt động buôn bán này như thế nào, xử lý ra sao lại là vấn đề khó đối với các cơ quan chức năng hiện nay.
Trong bối cảnh này, người tiêu dùng buộc phải tự tìm cách bảo vệ sức khỏe của mình.
Bây giờ thì thông tin đại chúng rất là nói rất nhiều về cái thực phẩm bẩn.
Thì tôi thấy là cái thịt.
Mà rõ nguồn gốc như thế này thì tâm lý người ăn thứ nhất là rất là tin tưởng, thứ hai là cảm thấy an tâm.
Và khi mà sử dụng bữa ăn cho gia đình mà có những cái thực phẩm sạch như thế này thì cảm thấy là sức khỏe sẽ đảm bảo hơn rất là nhiều.
Đối với những thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội đã xây dựng các cái chuỗi cung cấp thịt lợn, thịt gia cầm.
Và có cái ghi nhận đến, tức là có thể các cái hộ tiêu dùng có thể là truy xuất được nguồn gốc cái sản phẩm này có từ đâu.
Và tôi hy vọng là trong một thời gian tới, khi mà các cái người tiêu dùng được khuyến cáo rộng rãi thì sẽ ủng hộ và sẽ tìm đến những cái cơ sở giết mổ, những cái nơi mà bán cái sản phẩm có rõ nguồn gốc.
Và chỉ khi có người tiêu dùng mà ủng hộ thì sẽ những cái sạp chợ bán theo kiểu truyền thống thì người ta sẽ không còn nữa.
Thế nhưng, thay đổi một thói quen mua bán của mỗi người đều không đơn giản.
Song song với các hoạt động tuyên truyền này, cần xây dựng các quy chế quản lý chặt.
Đối với chuỗi thị trường của các sản phẩm thịt tươi sống.
Không chỉ dừng lại ở việc kiểm tra giám sát, nhiều ý kiến cho rằng cần xử lý nghiêm.
Thậm chí là khởi tố hình sự để đủ sức răn đe đối với các hành vi phạm tội về vệ sinh an toàn thực phẩm.